Thưa quý vị, nhân dịp ông Joe Biden được bầu làm Tổng thống Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Ngày 30 tháng 11, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chúc mừng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ tin tưởng.
Với nền tảng quan hệ đã được xây dựng trong 25 năm qua.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ sẽ tiếp tục phát triển đi vào chiều sâu, hiệu quả và bền vững.
Góp phần mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước và hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gửi điện mừng tới Phó Tổng thống đắc cử Kamala Harris.
Nhân dịp này, lãnh đạo cấp cao Việt Nam trân trọng mời Tổng thống và Phó Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ thăm Việt Nam vào thời gian sớm nhất.